Chiều nay 14 tháng 9, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao hai căn nhà đại đoàn kết cho hai hộ nghèo ở xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, với mong muốn động viên các hộ nghèo vươn lên tìm hướng sản xuất kinh doanh để thoát nghèo bền vững.
Sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, xã Tân Lập, huyện Tân Biên đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí, trở thành xã biên giới đầu tiên của tỉnh Tây Ninh về đích nông thôn mới.
Thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trao quà 5 hộ nghèo và 5 suất học bổng cho các em học sinh vượt khó cùng hai căn nhà tình nghĩa cho người dân xã Tân Lập, huyện Tân Biên.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn biểu dương những nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Tân Biên đã.
Nỗ lực hết mình để hoàn thành mục tiêu phát triển kinh tế đề ra trong năm 2017 và đề nghị Mặt trận Tổ quốc huyện Tân Biên cần đẩy mạnh việc chăm lo cho các gia đình có công với cách mạng.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, động viên các hộ nghèo trong xã vươn lên tìm hướng sản xuất kinh doanh, thoát nghèo bền vững.